Nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tối nay, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật.
Chương trình nhằm biểu dương các điển hình trong học tập.
Và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Cùng các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Lãnh đạo Bộ ngành Trung ương và thành phố Hà Nội đã tham dự chương trình.
Chương trình giao lưu là những câu chuyện sâu sắc mà vô cùng dung dị về Bác.
Đặc biệt là những bài học của người về công tác cán bộ trong việc đấu tranh.
Phòng ngừa những căn bệnh làm suy thoái tư tưởng, đạo đức, tác phong của cán bộ đảng viên.
Chương trình còn tạo sức lan tỏa trong toàn Đảng và toàn xã hội.
Bồi đắp niềm tin của cán bộ, đảng viên và nhân dân vào sự lãnh đạo của Đảng.
Con đường đi lên chủ nghĩa xã hội.
Góp phần ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Và những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Đẩy mạnh đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí, quan liêu, tiêu cực, xa rời quần chúng.
Xây dựng văn hóa con người Việt Nam gắn với tuyên truyền thực hiện các nghị quyết của Đảng.